Tiếp cận thì đối tượng đã bịt mặt và khống chế ba người có mặt trong nhà sách thì đều là hoảng loạn, cho nên là cũng không có phản ứng gì, và cũng sau khi đối tượng đi ra thì cũng không kịp la lên, sau đó chỉ có trình báo với lực lượng công an. Thì khi đến thì chúng tôi cũng đã ghi nhận và khám nghiệm hiện trường và ngay trong đêm đã tổ chức truy xét. Tại cơ quan điều tra, bước đầu Thành khai do làm ăn thua lỗ, nợ nần nên túng quẫn làm liều. Để gây án, Thành lên mạng xã hội đặt mua một khẩu súng cùng 5 viên đạn. Trước khi gây án 2 ngày, Thành nhiều lần đến nhà sách trên quan sát để lên kế hoạch cướp tài sản. 18 là em có mua nước và em có ý định. Đó, xong rồi em cũng đi lang thang kiếm việc rồi đó. Rồi ngày từ hôm đó tới ngày.
kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã
Hiện vụ việc đang được Công an huyện Long Thành tiếp tục điều tra làm rõ. Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hương Quý Thạo, sinh năm 19.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 6.
Xã Cộng Hòa, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội về tội đánh bạc.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội là hai đối tượng.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại thôn Quýt 1, xã Tuy Lai, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đối tượng Bùi Văn Toàn sinh năm 1990 và đối tượng Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1992.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Hoặc 692 332 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.